Thời điểm này, nhiều người đang rất quan tâm đến thời tiết dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Để có thể lên kế hoạch nghỉ ngơi, vui chơi hay về quê đón Tết bên cạnh người thân.
Và theo dự báo thì Hà Nội cũng như khu vực đồng bằng Bắc Bộ sẽ đón Tết Nguyên đán trong thời tiết rét.
Tại các tỉnh vùng núi có khả năng rét đậm, rét hại.
Còn khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết chủ yếu khô ráo và nắng nóng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong dịp Tết Nguyên đán năm Canh Tý.
Nền nhiệt trên cả nước có xu hướng cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 1 đến 1,5 độ.
Nhiệt độ thấp nhất toàn mùa từ 7 đến 9 độ C.
Năm nay Hà Nội cũng như khu vực đồng bằng Bắc Bộ sẽ đón Tết trong thời tiết rét.
Tại các tỉnh vùng núi có khả năng xảy ra rét đậm rét hại.
Tuy nhiên, những đợt rét này chỉ kéo dài ngắn ngày.
Khu vực miền Trung có khả năng có mưa do không khí lạnh trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhưng lượng mưa không lớn.
Tại Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết chủ đạo là khô ráo.
Có thể xảy ra nắng nóng với nhiệt độ ở mức 34 ba mươi năm độ.
Ít có khả năng xuất hiện mưa trái mùa trong dịp Tết này.